Sau cơn bão dịch tả lợn châu Phi, những tháng cuối năm 2019 và đầu năm 2020, giá lợn hơi tăng vọt và luôn ở mức cao.
Mặc dù giá tăng mạnh, song người chăn nuôi trong cả nước hiện nay lại gặp khó khăn lớn trong việc tái đàn.
Theo thống kê, tổng đàn lợn nái của cả nước trước khi xảy ra dịch khoảng 4 triệu con, sau dịch còn 2,7 triệu con.
Đến nay đã hồi phục lên gần 2,9 triệu con và đang nằm chủ yếu ở 17 doanh nghiệp chăn nuôi lớn của cả nước.
Chính vì vậy đã xảy ra tình trạng khan hiếm đẩy giá lợn con lên cao và phụ thuộc vào các doanh nghiệp trên.
Giá lợn con hiện khoảng 3,3 triệu đồng một con, loại có trọng lượng từ 6 đến 10 kg, thậm chí lên đến 3,8 triệu đồng một con.
Loại từ 23 đến 25 kg nhưng không dễ mua.
Tuy giá con giống cao nhưng các doanh nghiệp không bán ra ngoài mà chủ yếu chỉ cung cấp cho mạng lưới của doanh nghiệp.
Làm cho hộ chăn nuôi khó tiếp cận và càng khó khăn hơn khi tái đàn.
Ngoài khó khăn về con giống, các hộ chăn nuôi còn quan ngại dịch bệnh có thể tái phát trở lại.
Đây là những nguyên nhân khiến việc tái đàn chậm.